Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Quản Quốc Huy, chú tại huyện Bình Gia của tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào tháng 10 năm 2022, Huy đã chuyển 2.450.000 đồng cho một người đàn ông.
Ở huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để nhận cháu bé sinh năm 2009, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về làm phục vụ cho các quán hát karaoke trên địa bàn thị trấn Bình Gia.
Trong quá trình làm việc tại các quán hát, Huy bắt cháu phải khai gian tuổi và trả 120.000 đồng một giờ phục vụ.
Sau khi làm được khoảng 10 ngày thì cháu bé xin nghỉ việc và phải trả nhiều khoản tiền cho Huy thì mới được về nhà.
Đến ngày 29 tháng 11 năm 2022, cháu bé đã đến công an tỉnh Lạng Sơn để trình báo sự việc.